Tình trạng buông lỏng trong quản lý dẫn tới vi phạm đất đai hiện nay đã và đang diễn ra ở nhiều nơi trên cả nước.
Trong đó, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, một địa phương ven đô đang đô thị hóa mạnh mẽ.
Cũng tồn tại nhiều vi phạm đất đai nhưng chưa được xử lý.
Tại Long Biên, nhiều diện tích đất công, đất nông nghiệp đã bị sử dụng biến tướng tinh vi.
Được xây dựng thành công trình nhà ở, nhà xưởng, bến bãi tập kết vật liệu.
Gây thất thu ngân sách, mất trật tự xã hội, bất bình trong nhân dân.
Để tồn tại, việc vi phạm bắt nguồn từ sự buông lỏng của phía chính quyền phường, quận qua các thời kỳ.
Của người đứng đầu thì chúng tôi cũng nhận cái trách nhiệm là có cái sự chỉ đạo là nó cũng còn có cái sự mà nó chưa được triệt để. Chính từ sự chưa triệt để trong xử lý vi phạm đất đai của các phường.
Nên quận Long Biên hiện có 359 trường hợp vi phạm với diện tích gần 19 hectare.
Trước năm 2014, một số phường trên địa bàn quận Long Biên.
Đã cho tổ chức cá nhân thuê đất công để sản xuất nông nghiệp.
Thế nhưng hiện nay, những diện tích đất này đều bị biến tướng thành các công trình với mục đích phi nông nghiệp.
Nó phát sinh là các cái trường hợp là lấn chiếm, đấy, lấn chiếm. Cho nên là tuy nhiên ở đây thì cái công tác quản lý nó cũng có những lúc.
Thì phường không thể lúc nào cũng kiểm tra được hết, cho nên dẫn đến cái việc mà như vừa rồi có cái việc.
Tức là đổ phế thải ra bờ sông Hồng.
Lãnh đạo quận Long Biên cho biết đang cho rà soát kiểm tra hiện trạng các vi phạm đất đai trên địa bàn.
Để có kế hoạch xử lý các cá nhân tập thể để xảy ra sai phạm về quản lý đất đai.
Quan điểm chúng tôi nói rõ là chúng tôi không dung túng bao che và cũng không đứng xem.
Tôi nói là không đứng xem chính quyền hay các cơ quan chuyên môn làm thế nào.
Mà chúng tôi phải vào cuộc, chúng tôi phải đôn đốc, chúng tôi phải chỉ đạo.
Với tình trạng buông.
Quản lý đất đai diễn ra ở nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay.
Nhiều địa phương cũng bày tỏ quyết tâm giải quyết.
Tuy nhiên, cũng phải nhìn nhận để xử lý vi phạm đất đai là không dễ.
Trong khi một số nơi còn có biểu hiện bao che, tiếp tay cho sai phạm dẫn tới càng khó giải quyết hơn.